Du lịch Việt Nam những năm gần đây đang trên đà phát triển mạnh mẽ. Năm 2018, ngành du lịch đã đón 15,6 triệu khách quốc tế.
Phục vụ trên 80 triệu lượt khách nội địa và tổng thu đạt 620.000 tỷ đồng và được Tổ chức Du lịch Thế giới xếp thứ ba trên 10 quốc gia tăng trưởng du lịch cao nhất.
Tuy nhiên hiện nay, nguồn nhân lực du lịch đang thiếu và yếu, đó cũng là bài toán khó mà ngành du lịch và khách sạn cần phải quan tâm giải quyết.
Hiện tại Việt Nam có trên 1,3 triệu lao động du lịch, chiếm khoảng 2,5% tổng lao động cả nước, trong đó chỉ có 42% được đào tạo về du lịch.
Là từ các ngành khác chuyển sang và khoảng 20% chưa qua đào tạo chính quy mà chỉ được huấn luyện tại chỗ.
Vậy nên để đạt được mục tiêu phát triển du lịch đã đề ra trong những năm gần đây, các cơ quan quản lý, doanh nghiệp và cơ sở đào tạo cần giải được bài toán nhân lực lao động trước tiên.
Đây là nội dung của diễn đàn việc làm ngành du lịch khách sạn.
Đại học Kinh tế Quốc dân tổ chức vừa qua với sự tham gia của 10 trường đại học và hơn 60 doanh nghiệp du lịch và khách sạn lớn tại Việt Nam.
Một trong những vấn đề cấp bách hiện nay đặt ra là chúng ta phải tăng cường đào tạo, phát triển cái nguồn nhân lực chất lượng cao của du lịch Việt Nam.
Và cái ngày hội việc làm lần này được tổ chức sẽ là một cái bước khởi đầu cho cái quá trình đào tạo, nuôi dưỡng, phát triển cái nguồn nhân lực chất lượng cao.
Tại đây thì chúng tôi có những cái định hướng nghề nghiệp rõ ràng cụ thể cho các bạn sinh viên.
Và hơn xa hơn nữa là chúng tôi được trao đổi cùng với lại các khoa, của các trường để chúng tôi đưa ra những cái mong muốn của các doanh nghiệp nói chung.
Làm sao mà khi mà sinh viên ra trường các bạn có một cái chất lượng ổn định và hoàn toàn có thể là đáp ứng được công việc của doanh nghiệp luôn khi mà tuyển dụng vào.
Thay vì chúng tôi phải đào tạo lại từ đầu gần như 100%.
Trong khuôn khổ của diễn đàn diễn ra các hoạt động chính như tư vấn tuyển dụng của các doanh nghiệp du lịch và khách sạn lớn tại Việt Nam. Thảo.
Vấn đề tuyển dụng và phát triển nhân lực, đặc biệt là những chia sẻ của các doanh nghiệp về ngành du lịch khách sạn với sinh viên các trường đại học tham dự.
Đến đây em được giao lưu với tất cả các bạn trong cùng khối du lịch ở các trường khác nhau.
Và đặc biệt là em được tiếp cận đối với các cái doanh nghiệp du lịch và đây cũng chính là cơ hội để em sau khi ra trường em có thể làm việc ở trong các doanh nghiệp này.
Biết được một điều rằng là các công ty du lịch lữ hành là họ cần sự năng động, cần sự nhiệt tình và cần kiến thức thực hành nhiều hơn là kiến thức lý thuyết.
Thì từ đó thì bản thân em.
Ngoài rèn năng kỹ thức kiến thức trên nhà trường thì bọn em sẽ học thêm kỹ năng thực hành thực tế để mà phát triển năng lực bản thân mình hơn, năng động hơn ạ.
Có thể nói, hoạt động này mang ý nghĩa và giá trị rất tích cực trong vấn đề phát triển nhân lực ngành du lịch khách sạn hiện nay.
Bởi nó chính là cầu nối thiết thực nhất giữa sinh viên ngành du lịch và các doanh nghiệp tuyển dụng để nói lên yêu cầu và suy nghĩ của mình.
Cũng như tiếp thêm ngọn lửa đam mê, nhiệt huyết với ngành nghề còn mới mẻ này.